Lợi dụng thời điểm đêm khuya vắng người, ba đối tượng dùng dao khống chế cướp tài sản của cặp vợ chồng tại lán thu mua phế liệu.
Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng vừa tạm giữ Đỗ Huy Hoàng, 25 tuổi, Lê Đức Anh, 31 tuổi và Nguyễn Huy Việt, 30 tuổi.
Cùng trú tại quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào tối ngày 24 tháng 8, tụ tập tại nhà của Hoàng, sau đó rủ nhau đi cướp tài sản.
Sau khi di chuyển qua nhiều tuyến phố đến khu vực phường Đông Hải 2, phát hiện một lán thu mua phế liệu sáng đèn.
Các đối tượng đã lẻn vào cướp đi hai điện thoại di động cùng 4 triệu đồng tiền mặt rồi bỏ trốn.
Cả ba đối tượng Đỗ Huy Hoàng, Lê Đức Anh và Nguyễn Huy Việt đều có tiền án về tội cướp giật tài sản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An đang tiếp tục điều tra, hoàn thiện hồ sơ, sớm đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Môi trường và Biến đổi Khí hậu thành phố Đồng Hới.
Các bị cáo bị xét xử gồm Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1959, nguyên giám đốc, Lê Anh Tuân sinh năm 1969, nguyên phó giám đốc.
Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1985, Nguyễn Văn Linh sinh năm 1986, cán bộ.
Theo cáo trạng, các bị cáo trên đã vi phạm các quy định trong việc quản lý, kiểm tra, giám sát các hoạt động thi công của nhà thầu.
Không phát hiện được việc nhà thầu không thi công một khối lượng lớn trong hạng mục khoan tạo lỗ phục vụ rà phá bom mìn.
Lập khống hồ sơ thi công, nghiệm thu, thanh toán, dẫn đến thiệt hại cho nhà nước số tiền trên 7 tỷ đồng.
Sau khi nghị án, chủ tọa phiên tòa quyết định lùi thời gian tuyên án đến chiều ngày 13 tháng 9.
Bước đầu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên, hỗ trợ người bị nạn và gia đình.
Mức hỗ trợ với mỗi người tử vong là 30 triệu đồng, với người bị thương là 5 triệu đồng một người.
Cơ quan chức năng địa phương cũng được yêu cầu sớm hoàn thành công tác khám nghiệm để bàn giao thi hài cho người nhà lo hậu sự.
Làm rõ nguyên nhân, xử lý trách nhiệm liên quan đến vụ cháy nếu có.
Vụ cháy đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm nhiều người chết.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất, tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả.
Khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của các cá nhân, tổ chức liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bộ Công an, Ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban nhân dân các địa phương có kế hoạch kiểm tra, rà soát tổng thể các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy theo quy định, không để xảy ra các vụ việc tương tự.
Vụ cháy quán karaoke tại tỉnh Bình Dương tiếp tục cho thấy nguy cơ cháy nổ thường trực đối với loại hình kinh doanh này.
Do đặc thù là địa điểm tập trung đông người, nằm xen kẽ trong các khu dân cư, chủ yếu là các công trình thay đổi công năng từ nhà ở.
Không bảo đảm các yêu cầu về lối thoát nạn nên khi xảy ra các vụ cháy quán karaoke thì rất dễ có thương vong về người.
Trong khi đó, việc chấp hành các quy định về phòng cháy chữa cháy đối với loại hình này còn rất lơ là, chủ quan. Huyện Quế Võ, một trong những địa bàn tập trung nhiều nhất các cơ sở karaoke trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh. Tiến hành.
Kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, công an huyện đã phát hiện xử phạt hơn 30 cơ sở không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy. Vi phạm phổ biến nhất là đưa công trình vào hoạt động mà chưa thẩm duyệt nghiệm thu. Lối thoát nạn, cầu thang thoát nạn, đường thoát nạn không đảm bảo theo quy định hoặc làm mất tác dụng của lối đường thoát nạn. Một số trường hợp thì hiện nay là vi.
Không thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy. Nó cũng liên quan đến nhiều cái bất cập là nhiều loại hình karaoke là người ta không được, tức là người ta không xây dựng từ ban đầu mà người ta sẽ chuyển công năng từ người ta xây nhà ống, nhà dân, sau đó người ta mới chuyển sang loại hình kinh doanh karaoke. Vì vậy là khi tiến hành các bước thẩm duyệt nghiệm thu về phòng cháy cháy thì nó sẽ mắc rất nhiều, và hầu như những công trình này thì là không đảm bảo an toàn về phòng cháy cháy theo đúng quy định.
Còn đối với các cơ sở mới đưa vào hoạt động có quy mô như thế này, mặc dù đã được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng tại thời điểm kiểm tra, hệ thống báo cháy không hoạt động, đèn chiếu sáng sự cố cũng trong tình trạng tương tự.
Nếu để các vi phạm này kéo dài, không kịp thời chấn chỉnh, các cơ sở karaoke sẽ bị tạm đình chỉ hoặc đình chỉ hoạt động.
Ở cơ sở tôi vẫn còn một số vấn đề bếp phòng cháy tôi chưa hoàn thiện.
Tôi sẽ cố gắng hoàn thiện sớm nhất, hoạt động đúng pháp luật.
Đối với những quán karaoke được đầu tư xây mới và đưa vào hoạt động.
Chủ cơ sở cơ bản đã có sự đầu tư về công tác phòng cháy chữa cháy, thẩm duyệt nghiệm thu theo quy định.
Tuy nhiên trong thực tế, việc thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy trong quá trình hoạt động như thế nào lại là một câu chuyện khác.
Và để có thể đảm bảo kiên quyết xử lý các trường hợp để vi phạm xảy ra hoặc vi phạm kéo dài.
Lực lượng công an sẽ kiên quyết đình chỉ hoặc tạm đình chỉ đối với những trường hợp vi phạm.
Trong thời gian qua là công an huyện Quế Võ đã triển khai quyết liệt và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm quy định về phòng cháy cháy đối với hình ảnh này.
Đặc biệt là vi phạm về lối thoát nạn.
Công an huyện Quế Võ đã ra quyết định đình chỉ, tạm đình chỉ đối với những cơ sở.
Karaoke mà cố tình vi phạm mà không chấp hành các quy định.
Hiện nay, Bộ Công an đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổng kiểm tra tất cả các cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường trên toàn quốc.
Kiên quyết đình chỉ các cơ sở không đủ điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Không để xảy ra các vụ cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng về người, đặc biệt là với các loại hình karaoke, quán bar.
Giao công an cấp quận phường giám sát chặt chẽ và công an địa phương phải chịu trách nhiệm trước lãnh đạo Bộ Công an.
Tin từ Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết, đơn vị đang tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Hải.
Sinh năm 1983, trú tại khối 1 phường Bắc Hà, thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó, vào tối ngày 2 tháng 9, tại đường liên xã thuộc xã Quỳnh Giang, công an huyện Quỳnh Lưu.
Lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Hải đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại chỗ, thu giữ 40 gói ni lông bên trong có chứa hơn 8.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Một gói ma túy đá, một xe ô tô, ba điện thoại di động.
Quá trình bắt giữ, đối tượng chống đối quyết liệt, công an huyện đã triển khai bố trí lực lượng bắt giữ thành công đối tượng bảo đảm an toàn.
Được biết, đây là đối tượng nằm trong chuyên án mà trước đó công an huyện Quỳnh Lưu đã khám phá, bắt giữ 4 đối tượng.
Thu 100 g heroin, 12.200 viên ma túy tổng hợp và hiện cả năm đối tượng trong đường dây này đã xa lưới.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy cơ sở karaoke trên địa bàn thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đến 11 giờ trưa nay, sau khi kiểm tra các phòng hát tại quán karaoke này.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thêm hai thi thể mắc kẹt bên trong.
Như vậy đã có 14 người thiệt mạng trong vụ hỏa hoạn này.
Đến 11 giờ ngày 7 tháng 9, lực lượng chức năng.
Vẫn đang phong tỏa khu vực quán karaoke An Phú, thành phố Thuận An để phục vụ công tác cứu hộ.
Hiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục điều xe thang tiếp cận lầu 2 và lầu 3 của cơ sở karaoke này.
Dùng búa đập tường thông vào các căn phòng để kiểm tra vì nghi còn nạn nhân mắc kẹt.
Theo Công an tỉnh Bình Dương, quán karaoke An Phú trên đường Trần Quang Diệu, phường An Phú, thành phố Thuận An.
Do ông Lê Anh Xuân, 42 tuổi, trú tại tp hcm làm chủ.
Quán được thiết kế 3 tầng với khoảng 30 phòng hát, hoạt động từ năm 2016 đến nay.
Khoảng 20 h 15 phút ngày 6 tháng 9, quán karaoke An Phú bốc cháy ngùn ngụt.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã đến hiện trường dập lửa, cứu được 22 người thoát ra ngoài an toàn.
Công tác cứu nạn cứu hộ, thống kê thiệt hại về tài sản đang được lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương tiếp tục thực hiện.
Sau 2 năm lẩn trốn lệnh truy nã, Dương Đại Trí sinh năm 1989, tự Trí Nhảm.
Lê Ngọc Đăng Khoa hay còn gọi là Khoa Điên, sinh năm 1994, trú tại quận 6, vừa bị các trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ cùng đồng phạm là Trương Tấn Tài, là đối tượng truy tìm có liên quan.
Trong đó, Dương Đại Trí được xác định là đối tượng cầm đầu trong vụ băng áo cam đại náo ở quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh vào ngày 5 tháng 6 năm 2000.
Theo đó, thông qua công tác trinh sát và nắm nguồn tin từ quần chúng nhân dân, lực lượng công an đã xác định các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Băng áo cam gây thương tích tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân, đang lẫn trốn tại một căn nhà trên địa bàn xã Phạm Văn Hai, huyện Bình Chánh, tp Hcm.
Vào tối ngày 5 tháng 9 năm 2022, các trinh sát thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm đã phối hợp với công an huyện Bình Chánh đột kích bắt giữ ba đối tượng Trí, Khoa và Tài.
Tại thời điểm bị bắt, các đối tượng có hành vi chống trả lực lượng công an.
Qua thời gian lẩn trốn, các đối tượng liên tục thay đổi.
Điểm thay đổi danh tính, kể cả là có cái che giấu người thân, bạn bè nhằm đối phó với sự truy bắt của lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi đã có cái đột kích bắt giữ các đối tượng cùng với các hung khí, vũ khí.
Các đối tượng đã có cái chuẩn bị nhằm là chống trả, chuẩn bị nhằm chống trả đối với cơ quan chức năng.
ngoài ra chúng tôi sẽ
Chúng tôi sẽ làm rõ hành vi che giấu tội phạm và những hành vi khác trong quá trình đối tượng đã có cái đến các địa điểm, các nơi mà các đối tượng khác che giấu để mà xử lý nghiêm trước pháp luật.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội gây rối trật tự công cộng, hủy hoại tài sản, cố ý gây thương tích xảy ra tại quán ốc trên địa bàn quận Bình Tân, tp Hcm.
Về nguồn gốc số áo cam, đối tượng Trí khai nhận đã mua mấy tháng trước, thời điểm xảy ra vụ hỗn chiến.
Với mục đích đi đánh nhau để nhận dạng đồng bọn.
Trí cũng khai nhận chính là người đứng ra tập hợp số lượng lớn đối tượng đi giải quyết mâu thuẫn.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát hình sự Công an Tp Hcm sẽ quyết liệt triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Nhất là những đối tượng sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, ngăn chặn sự hình thành và phát sinh các băng nhóm gây rối trật tự công cộng nhằm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ cháy tại quán karaoke An Phú nằm trên đường Trần Quang Diệu, phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tính đến 10 giờ sáng ngày hôm nay thì đã ghi nhận ít nhất 12 người thiệt mạng và hơn 10 người bị thương.
Hiện lực lượng cứu nạn cứu hộ vẫn đang tích cực tìm kiếm các thi thể bên trong quán karaoke.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ kết nối với phóng viên Trần Quyết đang có mặt tại hiện trường sẽ thông tin thêm về vụ cháy đến quý vị.
Xin chào trường quay.
Hiện tôi đang đứng ở khu vực.
Đám cháy quán karaoke An Phú vào đêm ngày hôm qua.
Tính đến thời điểm hiện tại thì lực lượng chức năng vẫn đang khẩn trương tiến hành dập tắt đám cháy.
Và như quý vị có thể nhìn thấy thì tại quán karaoke vẫn có khói đen bốc ra.
Và ghi nhận tại hiện trường thì lực lượng chức năng gồm cảnh sát phòng cháy chữa cháy, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh, lực lượng xe cứu thương.
Và có cả sự hiện diện của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tất cả các không khí ở đây thì đang rất là khẩn trương.
Cảnh sát giao thông thì đã phong tỏa hiện trường khu vực lẫn các cái tuyến đường ra vào gần khu vực này.
Vì vậy mà có xảy ra tình trạng là xe ùn ứ, di chuyển chậm.
Trước đó vào khoảng 21 giờ ngày 6 tháng 9, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương.
Đã nhận tin báo xảy ra cháy tại địa điểm kinh doanh karaoke An Phú tại phường An Phú, thành phố Thuận An.
Ghi nhận tại hiện trường thì quán karaoke này có 3 tầng với diện tích xây dựng khoảng 1.500 m2.
Và phần diện tích bị cháy là khoảng 400 m2 tại khu vực tầng 2 và tầng 3.
Chất cháy chủ yếu là các vật liệu trang trí nội thất, mút xốp.
Từ đêm hôm qua thì đến bây giờ thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Dương.
Đã huy động 13 xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Bên cạnh đó thì cũng có rất nhiều xe cứu thương.
Do tính chất của vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng gây thiệt hại tính mạng nhiều người.
Nên lực lượng chức năng đang rất khẩn trương, kỹ lưỡng trong việc tìm kiếm và dập tắt đám cháy.
Một số nạn nhân bị thương cũng đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và một số bệnh viện khác quanh khu vực.
Một số nhân chứng quanh khu vực hiện trường cho biết là thời điểm xảy ra cháy thì.
Có rất nhiều người từ trong quán karaoke chạy ra ngoài và với tinh thần rất là hoảng loạn.
Cái quan trọng hiện là phải làm cho khắc phục cho bằng được cái hậu quả này.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng trong vòng 1-2 tiếng nữa là phải làm cho xong.
Theo tôi nắm được thì cái số lượng bị thương khoảng 11 người nhưng mà đa số là nhẹ.
Đối với người mất thì chúng tôi cũng đang cho lực lượng để mà nắm rõ thông tin số người.
Nắm rõ được cái thông tin chính xác thân nhân.
Vâng, hiện trường thì vẫn đang rất là khẩn trương tìm kiếm và chữa cháy.
Chúng tôi sẽ cập nhật thông tin liên quan đến vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Vâng, xin cảm ơn anh Trần Quyết.
Thưa quý vị, vụ cháy đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng và làm nhiều người chết.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn và có ý kiến chỉ đạo như sau.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương chỉ đạo tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, chỉ đạo các lực lượng chức năng tập trung khắc phục hậu quả, khẩn trương điều tra nguyên nhân của vụ cháy.
Làm rõ trách nhiệm của các cá nhân tổ chức có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân các địa phương có kế hoạch kiểm tra, rà soát tổng thể các cơ sở có nguy cơ cháy cao trên địa bàn.
Nhất là các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, khắc phục các vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy, chữa cháy theo quy định để không xảy ra các vụ việc tương tự.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Phan Văn Út, sinh năm 1986, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 8, Lê Văn Sản cùng với anh vợ là Phan Văn Út nhậu tại nhà.
Trong lúc nhậu, hai vợ chồng Sản xảy ra cự cãi. Thấy vậy Út đến khuyên can thì xảy ra mâu thuẫn với Sản dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Út dùng kéo đâm vào ngực trái Sản một nhát khiến Sản tử vong.
Sau khi gây án, Út liền bỏ trốn khỏi địa phương và ném bỏ hung khí gây án trên đường bỏ trốn.
Đến chiều ngày 29 tháng 8, qua công tác vận động thuyết phục của lực lượng công an, Út đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã gia hạn tạm giam thêm 1 tháng 27 ngày đối với bị can Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo khoản 2, điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi, bổ sung năm 2015.
Thời hạn tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng tương ứng với thời hạn điều tra bổ sung không quá 2 tháng.
Được tính từ ngày cơ quan điều tra nhận lại hồ sơ vụ án và yêu cầu điều tra bổ sung từ Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Viện Kiểm sát đề nghị cơ quan điều tra làm rõ hành vi đồng phạm của những cá nhân có liên quan tham gia giúp sức cho hoạt động của bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đồng thời xem xét việc nhập vụ án liên quan đến bị can Hằng do Công an tỉnh Bình Dương khởi tố ngày 22 tháng 4 để giải quyết triệt để vụ án.
Theo kết luận điều tra, trước đó bị can Nguyễn Phương Hằng.
Đã thông qua 12 tài khoản mạng xã hội, tổ chức nhiều buổi livestream, phát ngôn trực tiếp qua mạng internet để nói về nhiều chủ đề.
Nhiều nội dung khác nhau về chuyện bí mật đời tư cá nhân và những nội dung ảnh hưởng uy tín, danh dự của ba cá nhân.
Bị can Nguyễn Phương Hằng khai nhận các thông tin mà Hằng đã phát ngôn về ba cá nhân trên trong các buổi phát livestream trực tiếp là do đọc trên mạng internet.
Đọc báo chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Vũ Văn Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 34 trên 275 Nguyễn Đức Cảnh, phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội là đối tượng Trần Đình Toán, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Gồm, xã Quảng Nghiệp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình dưới đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý.
Nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.